Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đại hội đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, đổi mới.
Cùng với lực lượng công an trên toàn quốc.
Đến nay, tất cả các phương án đảm bảo an ninh cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đã được lực lượng công an tỉnh Sơn La thực hiện đồng bộ.
Nền kinh tế có nhiều khởi sắc.
Mức thưởng Tết của người lao động năm nay cũng sẽ tăng so với năm trước.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khai mạc trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia tại Hà Nội.
tham dự đại hội có một năm trăm mười đại biểu

đại diện cho đảng cộng sản việt nam là đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười hai của đảng cộng sản việt nam

Đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đến dự phiên khai mạc có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Lê Khả Phiêu và Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trần Đức Lương và Nguyễn Minh Chiết.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Cùng các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Từ khóa 2 đến khóa 6.
Dự phiên khai mạc còn có đại diện các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các nhân sĩ trí thức, văn nghệ sĩ.
Chức sắc tôn giáo tiêu biểu.
Và đại diện thế hệ trẻ.
Các vị đại sứ, đại biện và trưởng đại diện.
Các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Thay mặt đoàn chủ tịch.
Đọc diễn văn khai mạc tại đại hội.
Đồng chí Trương Tấn Sang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Trong giờ phút lịch sử này.
Với lòng biết ơn vô hạn.
Đại hội thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới.
Người đã làm rạng rỡ dân tộc.
Non sông đất nước ta.
Người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực.
Người bạn thân thiết của các dân tộc.
Đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc.
Dân chủ và tiến bộ trên thế giới.
Tư tưởng của Người.
Cùng với chủ nghĩa Mác Lênin.
Là nền tảng tư tưởng, kim chỉ nam.
Cho hành động của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Là tài sản tinh thần vô cùng to lớn.
Và quý giá của Đảng và dân tộc ta.
Mãi mãi soi đường cho sự nghiệp cách mạng.
Của Đảng và nhân dân ta.
Trong thời điểm trọng đại này.
Mỗi đảng viên của Đảng.
Khắc ghi lời căn dặn của người.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi đảng viên và cán bộ.
Phải thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm liêm chính.
Chí công vô tư.
Phải giữ gìn Đảng ta.
Thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ.
Thật trung thành của nhân dân.
Đại hội chúng ta tưởng nhớ.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Các thế hệ cách mạng tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ.
Đồng bào đồng chí.
Đã cống hiến.
Chiến đấu ngoan cường.
Và hy sinh anh dũng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang khẳng định.
đại hội mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi
đại hội mười hai của đảng được tiến hành
Trong thời điểm vô cùng quan trọng.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Thực hiện thắng lợi nhiều chủ trương.
Mục tiêu nhiệm vụ được xác định.
Của nghị quyết lần thứ 11 của Đảng.
Chúng ta đã trải qua 30 năm tiến hành đổi mới.
5 năm thực hiện cương lĩnh đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm hai nghìn mười.
Và chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Đại hội 12 sẽ đi sâu kiểm điểm.
Việc thực hiện nghị quyết.
Đại hội 11.
Nhìn.
Nhìn lại 30 năm đổi mới.
Rút ra những bài học.
Xác định phương hướng.
Mục tiêu nhiệm vụ của toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân.
Trong 5 năm tới.
Đại hội 12.
Cũng sẽ kiểm điểm sự lãnh đạo.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Đánh giá việc thi hành điều lệ Đảng khóa 11.
Bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
gồm các đồng chí tiêu biểu
Đồng chí tiêu biểu.
Về phẩm chất chính trị.
Đạo đức cách mạng.
Năng lực lãnh đạo.
Bản lĩnh và trí tuệ.
Đáp ứng yêu cầu.
Của sự nghiệp đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Đại hội 12 của Đảng.
Có ý nghĩa rất trọng đại.
Và động viên toàn đảng.
Toàn dân, toàn quân ta.
Tăng cường xây dựng Đảng.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc.
Dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản.
Trở thành nước công nghiệp.
Theo hướng hiện đại.
Đại hội cũng vui mừng.
Đón đoàn đại biểu nhân dân thủ đô.
Thay mặt đồng bào, nhân dân và chiến sĩ cả.

Đến chào mừng, mang tới đại hội.
Những đóa hoa tươi thắm, tình cảm thân thiết.
Và niềm tin của đồng bào thủ đô.
Và nhân dân cả nước đối với Đảng.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trình bày báo cáo của Ban Chấp hành.
trung mương đảng khóa mười một
Về các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư nêu rõ.
Năm năm qua, bên cạnh những thời cơ thuận lợi.
Tình hình thế giới, khu vực.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Kinh tế thế giới phục hồi chậm.
Khủng hoảng chính trị ở nhiều nơi, nhiều nước.
Cạnh tranh về nhiều mặt.
Ngày càng quyết liệt giữa các nước lớn.
Tại khu vực, diễn biến phức tạp.
Tại Biển Đông đã tác động bất lợi đến nước ta.
Tuy nhiên, trong bối cảnh đó.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đã nỗ lực phấn đấu.
Thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng.
Đạt được những thành tựu quan trọng.
Nền kinh tế vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Quy mô và tiềm lực được nâng lên.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
Tăng trưởng kinh tế được duy trì ở mức hợp lý.
Từ năm 2013 dần phục hồi.
Năm sau cao hơn năm trước.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Và thực hiện ba đột phá chiến lược.
Được tập trung thực hiện.
Bước đầu đạt kết quả tích cực.
Giáo dục và đào tạo.
Khoa học và công nghệ.
Văn hóa, xã hội, y tế.
Có bước phát triển.
An sinh xã hội được quan tâm nhiều hơn.
Và cơ bản được bảo đảm.
Đời sống của nhân dân.
Tiếp tục được cải thiện.
Chính trị xã hội ổn định.
Quốc phòng an ninh được tăng cường.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh.
Bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Của Tổ quốc.
Giữ vững hòa bình, ổn định.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Hai mươi năm đổi mới là một giai đoạn lịch sử.
Rất quan trọng trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Đánh dấu sự trưởng thành về mọi mặt của Đảng.
Nhà nước và nhân dân ta.
Đổi mới mang tầm vóc và ý nghĩa cách mạng.
Là quá trình cải biến sâu sắc.
Toàn diện, triệt để.
Là sự nghiệp cách mạng to lớn của Đảng.
Toàn dân và toàn quân.
Vì mục tiêu dân giàu nước mạnh.
Dân chủ, văn minh.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Qua 30 năm đổi mới.
Khẳng định đường lối đổi mới của Đảng ta.
Là đúng đắn, sáng tạo.
Con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Của nước ta là phù hợp.
Với thực tiễn của Việt Nam.
Và xu thế phát triển của lịch sử.
Thành tựu và những kinh nghiệm.
Bài học đúc kết từ thực tiễn.
Tạo tiền đề, nền tảng quan trọng.
Để đất nước ta tiếp tục.
Đổi mới và phát triển mạnh mẽ.
Trong những năm tới.
Thời kỳ mới đòi hỏi phải phát triển.
Đất nước toàn diện đồng bộ hơn.
Về chính trị, kinh tế, văn hóa.
Xã hội, quốc phòng.
An ninh đối ngoại.
Trong đó phát triển kinh tế xã hội.
Là trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng văn hóa con người.
Làm nền tảng tinh thần.
Tăng cường quốc phòng an ninh.
Là trọng yếu, thường xuyên.
Phân tích tình hình thế giới.
Khu vực sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tác động trực tiếp đến nước ta.
Tạo ra cả thời cơ, thách thức.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Hòa bình, độc lập dân tộc.
Dân chủ, hợp tác và phát triển.
Vẫn là xu thế lớn.
Do đó, để tận dụng, phát huy tốt nhất.
Thời cơ, thuận lợi, vượt qua.
Khó khăn thách thức, toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân cần đoàn kết.
Một lòng, quyết tâm tạo ra.
Một sức mạnh tổng hợp đưa đất nước.
Vững bước đi lên.
Tại đại hội, đồng chí Lê Hồng Anh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã trình bày báo cáo kiểm điểm.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng khóa 11.
Phát biểu khai mạc Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nhấn mạnh, Đại hội 12 là đại hội.
Đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, đổi mới.
Thể hiện bản lĩnh, ý chí kiên cường.
Và quyết tâm đi tới của cả dân tộc.
Vì một nước Việt Nam công bằng.
Dân chủ, dân giàu nước mạnh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Với tinh thần tiếp tục đổi mới toàn diện.
Và đồng bộ, nhân dân cả nước tin tưởng.
Đại hội 12 sẽ đưa ra những quyết định.
Quyết sách đúng đắn và bầu ban chấp hành.
Trung ương khóa 12 đưa đất nước.
Ngày càng phát triển. Ngày đầu tiên của tuần nghị sự trong Đại hội 12, hơn 1.500 đại biểu đã nghe báo cáo.

hoàn tất một bước thì kỳ này ta tiếp tục
Từ đó tổng kết những vấn đề cả về lý luận và thực tiễn của đất nước.

Và cái cương lĩnh bổ sung phát triển ở Đại hội 11 cũng đã hoàn tất một bước. Thì kỳ này ta tiếp tục tổng kết để làm rõ được những cái nhận thức về chủ nghĩa xã hội.
5 năm thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 11 và 30 năm.
Thực hiện công cuộc đổi mới.
Với những thành tựu quan trọng đạt được.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, chính trị.
Văn hóa, xã hội, ngoại giao và an ninh quốc phòng.
Đất nước ta đã vững bước.
Trên con đường đổi mới, từng bước.
Làm thay đổi diện mạo đất nước, nâng cao.
Đời sống nhân dân, khẳng định đường lối.
Của Đảng là đúng đắn, sáng tạo.
Một trong những dấu ấn mạnh mẽ của Đại hội 11.
Đó chính là phát huy dân chủ.
Ngày càng sâu rộng trên tất cả các mặt công tác.
Và đặc biệt là dân chủ.
Trong vấn đề nhân sự đưa ra tại Đại hội mười hai.
Đã nhận được sự đánh giá cao.
Của nhân dân cả nước.
Làm của chúng ta thời này.
Trong thời gian vừa qua.
Khá bài bản.
So với nhiều đại hội trước.
Vì vậy mình tin rằng.
Sẽ có một đội ngũ lãnh đạo thực sự mà đáp ứng được cái mong mỏi của.
đại hội sẽ có một đội ngũ

Phải chịu trách nhiệm trước Đảng.
Trước nhân dân.
Về những kết quả đó.
Tinh thần Đại hội 12 xác định.
Đoàn kết là thành tố quan trọng nhất.
Bởi bắt nguồn đường lối sáng suốt của Đảng.
Sẽ phát huy đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sức mạnh của nhân dân, của đại đoàn kết.
Sẽ là mạch nguồn cho dân chủ.
Cho kỷ cương đất nước.
Là tiền đề để đất nước tiếp tục đổi mới.
Và phát triển mạnh mẽ.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc.
Và nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Thì tôi cho rằng cái này là cái.
Ông cha ta đã tổng kết và Đảng ta đã rút ra bài học.
Vì đoàn kết toàn dân tộc.
Nó quan trọng lắm.
Triệu dân Việt Nam.
Đoàn kết xung quanh Đảng Việt Nam.
Đoàn kết với cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài.
Rồi đoàn kết nói chung toàn bộ dân tộc.
Toàn bộ xã hội là cái yếu tố rất quan trọng.
Còn dân chủ là động lực.
Là mục tiêu.
Vì Bác bảo thế này.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết.
Thành công, thành công, đại thành công.
Tức là sức mạnh của chúng ta.
Chính là sức mạnh của dân.
Có dân là có tất cả.
Thành ra tôi thì tôi quan tâm nhất.
Đến cái đại đoàn kết.
Mà đại đoàn kết đây không phải của dân.
Chỉ ở trong dân.
Đại đoàn kết trong Đảng.
Đại đoàn kết trong dân.
Và đại đoàn kết các lực lượng.
Trong hệ thống chính trị.
Đại hội 12 của Đảng.
Có ý nghĩa rất trọng đại.
Đại hội sẽ định hướng con đường đổi mới.
Năm năm tiếp theo của đất nước.
Dưới sự lãnh đạo của ban chấp hành nhiệm kỳ mới.
Để Đảng tiếp.
Bước vững chắc.
Xây dựng đất nước ngày càng đạt được nhiều thắng lợi mới.
Từ nhiều ngày qua.
Các nước và các tổ chức quốc tế.
Đã gửi lời chúc mừng đến Đảng và nhân dân Việt Nam.
Nhân dịp diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã chúc mừng phiên khai mạc Đại hội Đảng 12 của Việt Nam.
Trong điện mừng gửi Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đánh giá Đại hội Đảng 12 là đại hội quan trọng.
Trong bối cảnh công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Bước vào giai đoạn then chốt.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tin tưởng nhân dân Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo vững vàng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sẽ đạt được những mục tiêu đề ra.
Và xây dựng nước Việt Nam dân chủ, giàu mạnh.
Xã hội công bằng, văn minh.
Đảng và Chính phủ Trung Quốc đánh giá cao.
Sự phát triển của mối quan hệ Trung Việt.
Và sẵn sàng hợp tác với Việt Nam.
Để đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa hai nước sang một trang mới.
Trong khi đó, Ban chấp hành Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Cũng đã gửi thư chúc mừng.
Và bày tỏ sự đoàn kết đến Đại hội Đảng lần thứ 12.
Đảng Cộng sản Nhật Bản tin tưởng rằng.
Việc tổng kết quá trình thực hiện chính sách đổi mới.
Sẽ làm căn cứ để Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đưa ra chính sách mới.
Nhằm đưa đất nước tiếp tục phát triển trong tương lai.
Và đóng vai trò ngày càng lớn hơn trên trường quốc tế.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Đã gửi thư chúc mừng.
Và bày tỏ sự đoàn kết đến đại hội.
Trước đó từ nhiều ngày qua.
Đã có khoảng gần 200 chính đảng, tổ chức.
Và bè bạn quốc tế gửi điện và thư chúc mừng.
Đại hội 12 của Đảng.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục thắt chặt hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp.
Với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cũng là chủ đề được truyền thông.
Nhiều nước thế giới quan tâm đưa tin trong những ngày qua.
Ngày hôm nay, nhiều hãng thông tấn và báo chí quốc tế.
Đã đưa tin về lễ khai mạc Đại hội 12.
Đồng thời nhấn mạnh tới ý nghĩa to lớn.
Của sự kiện này.
Coi đây là cột mốc lịch sử quan trọng.
Trong tiến trình đổi mới toàn diện và đồng bộ.
Mà toàn Đảng và toàn dân đã thực hiện.
Trong 30 năm qua.
Theo Tân Hoa Xã,
Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lần thứ 12 có ý nghĩa quan trọng.
Vì Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ.
Kinh tế xã hội phát triển.
Tiếp nối những thành quả to lớn của công cuộc 30 năm đổi mới.
Hãng thông tấn AFP cho biết.
Đại hội 12 sẽ thảo luận.
Và phê chuẩn kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội 5 năm tới.
Với mục tiêu duy trì đà tăng trưởng ấn tượng gần 7% một năm.
Với một loạt thỏa thuận thương mại.
Trong đó có Hiệp định Đối tác.
Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Các chuyên gia và nhà đầu tư nước ngoài.
Đang kêu gọi Việt Nam đẩy mạnh cải cách.
Và thúc đẩy hơn nữa việc cổ phần hóa.
Các doanh nghiệp nhà nước.
Cùng ngày, hãng thông tấn AP của Mỹ đưa tin.
Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sẽ tiến hành lựa chọn thế hệ lãnh đạo mới.
Để lãnh đạo đất nước trong 5 năm tới.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Mức thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam.
Đã tăng gấp 3 lần trong 10 năm qua.
Lên 2.100 đô la Mỹ.
Tờ báo chính luận lớn của Nga.
Số ra ngày 21 tháng 1 có bài viết nhấn mạnh.
Đại hội 12 có ý nghĩa quan trọng.
Quyết định sự phát triển trong tương lai của Việt Nam.
Mặc dù tình hình kinh tế vĩ mô.
Còn tương đối khó khăn.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Việt Nam vẫn duy trì tốc độ phát triển kinh tế khá cao.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Tăng trưởng đều trong 5 năm qua.
Chủ đề Đại hội Đảng lần thứ 12 của Việt Nam.
Cũng xuất hiện nổi bật trên nhiều tờ báo.
Khắp thế giới như New York Times.
Của Mỹ, Straits Times của Singapore.
Bangkok Post của Thái Lan.
V.V. Cùng với nhận định.
Đây là sự kiện quan trọng giúp thúc đẩy hơn.
Nữa công cuộc đổi mới.
Với mục tiêu đưa Việt Nam trở thành một nước công nghiệp hiện đại.
Với tinh thần quyết tâm và sự nỗ lực cao nhất.
Cùng với lực lượng công an trên toàn quốc.
Công an tỉnh Sơn La đã chủ động xây dựng.
Các phương án kế hoạch, phân công nhiệm vụ.
Cụ thể cho từng lực lượng và công an.
Các huyện, thành phố để bảo đảm tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn, góp phần bảo vệ.
An toàn cho Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cứ 20 giờ hàng ngày, Công an thành phố Sơn La tiến hành triển khai lực lượng, ra quân.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra bảo vệ.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng tham gia của ca tuần đông hơn.
Với thời gian tuần tra nhiều hơn.
Nhiệm vụ của họ là phối hợp với các đơn vị chức năng.
Của công an tỉnh đảm bảo an ninh trật tự.
Trên các tuyến đường, các điểm công cộng.
Vào thời điểm trước, trong.
và sau khi Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 diễn ra.
lực lượng cảnh sát giao thông
Công an thành phố chúng tôi đã tăng cường.
Công tác tuần tra kiểm soát xử lý theo chuyên đề.
Ví dụ như chuyên đề về nồng độ cồn.
Đối với các đối tượng có biểu hiện tụ tập.
Lạng lách, đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Và thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Chúng tôi cũng có sự phối hợp với các lực lượng khác.
Như cảnh sát kinh tế và cảnh sát ma túy.
Để kịp thời ngăn chặn và phát hiện.
Đối với các hành vi vi phạm khác.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Chúng tôi xử lý nghiêm đối với tất cả các hành vi vi phạm.
Nằm ở vị trí trung tâm của tỉnh Sơn La.
Với nhiều cơ quan, đơn vị quan trọng.
Đóng trên địa bàn, tập trung nhiều dân cư.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Sơn La.
Tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Để bảo đảm không để phát sinh các tình huống bất ngờ.
Trong thời gian diễn ra đại hội.
Công an thành phố Sơn La đã tham mưu cho.
Ban giám đốc Công an tỉnh xây dựng phương án.
Kế hoạch, bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Tham gia bảo vệ đại hội.
Tập trung vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu vực trọng điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Và các nút giao thông quan trọng trên địa bàn.
Công an thành phố đã xây dựng kế hoạch.
Và triển khai đến các lực lượng.
Của đơn vị trong toàn thành phố.
Trong đó tập trung một số nhiệm vụ.
Trọng tâm đó là.
Tập trung nắm tình hình mọi mặt trên toàn địa bàn.
Tập trung vào các dự án trọng điểm.
Không để những vấn đề phức tạp.
Nảy sinh trong quá trình thực hiện dự án.
Chỉ đạo các lực lượng.
Giải quyết các vụ việc xảy ra.
Về trật tự xã hội.
Với phương châm mềm dẻo.
Không để phát sinh những cái phức tạp mới.
Triển khai các phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian vừa rồi.
Tổ công tác đã.
Thực hiện đúng.
Nên là tình hình trật tự.
tình hình an ninh trật tự
trên đất nước
trên đất nước
Địa bàn khu Đằng Tây Bắc.
Bến xe đã có phần ổn định.
Cùng với các lực lượng công an.
Trên cả nước.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La.
Với tinh thần quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đang góp phần vào thành công chung.
Của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Trong khi đang làm nhiệm vụ.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Chi Lăng.
Huyện Tri Lăng.
Tổ công tác công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện và bắt giữ.
Một đối tượng đang có hành vi tàng trữ một.
Năm kg ma túy đá và ma túy tổng hợp.
Kiểm tra xe taxi chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Tổ công tác đã phát hiện trong hành lý.
Của hành khách đang ngồi trên xe.
Là Ngô Anh Trường, chú quận Hoàng Mai.
thành phố Hà Nội.
Có một túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng trong suốt.
Một túi ni lông chứa các chất bột màu trắng.
Nghi là các chất ma túy.
Bước đầu Ngô Anh Trường khai nhận.
Số ma túy trên có 1 kg là ma túy đá.
Năm kg là ma túy tổng hợp.
Do đối tượng vừa mua.
Tại thành phố Lạng Sơn về Hà Nội tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu.
Đã biểu dương khen thưởng thành tích của cán bộ.
Chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Khi triệt phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng.
Đặng Quốc Khánh và Đỗ Xuân Sơn.
Cùng chú tại phường Duyên Hải.
Thành phố Lào Cai về hành vi vận chuyển.
Sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Đã tăng 0,12% so với tháng trước và tăng 1,19% so với cùng kỳ năm 2015. Đóng góp vào mức tăng chung của chỉ số giá tiêu dùng thành phố Hà Nội tháng này là 8 trên.
Tăng giá. Tăng cao nhất thuộc về nhóm giáo dục, tăng 3,74% do các trường tăng học phí cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông. Nhóm thực phẩm tăng 0,27% so với tháng trước do đang.
vào ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
và ngày bốn tháng một năm hai nghìn mười sáu
Do trong kỳ tính giá, giá xăng dầu được điều chỉnh hai lần vào ngày 18 tháng 12 năm 2015 và ngày 4 tháng 1 năm 2016, khiến giá xăng dầu giảm mạnh.
Trong tháng, cả hai chỉ số giá vàng.
Và chỉ số giá đô la Mỹ đều tăng.
Với mức tăng lần lượt là 0,.
So với tháng trước.
Chỉ còn gần một tháng nữa.
Là đến Tết Nguyên Đán.
Thời điểm này, hàng triệu người lao động trên cả nước.
Đang hồi hộp ngóng chờ lương thưởng Tết.
đặc biệt năm hai nghìn mười năm
Chỉ số GDP tăng.
Kinh tế trong nước khởi sắc.
Giá trị sản xuất công nghiệp, tiền lương.
Và thu nhập cơ bản ổn định.
Sản xuất phục hồi hiệu quả.
Vì vậy nhiều doanh nghiệp cho biết là thưởng Tết.
bình thân hai nghìn mười sáu có thể sẽ tăng so với năm trước
Những công nhân ở khu công nghiệp này.
Ai cũng mong đến ngày được nhận lương thưởng Tết.
Bởi với họ.
Thưởng Tết vừa là nguồn động viên.
vừa tăng thêm thu nhập cho họ.
Mỗi dịp Tết đến.
Làm công nhân ai cũng thế thôi.
Ai cũng muốn được tiền.
Tết thì về ăn quen.
Tết có được một khoản tiền thưởng lớn.
Tôi cũng rất là hy vọng.
Công ty quan tâm hơn.
anh em công nhân
thưởng anh em nhiều hơn
Em công nhân.
thưởng thắng lương cơ bản của bọn em

Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến thời điểm này.
Nhiều địa phương đã công bố mức thưởng Tết.
Của các doanh nghiệp sử dụng nhiều lao động.
Tại Hà Nội.
Mức thưởng Tết cao nhất.
Là 100 triệu đồng một người.
Và thấp nhất là 450.000 đồng một người.
Chỉ tăng hơn 1% so với Tết năm trước.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mức thưởng cao nhất là 600 triệu đồng.
Thấp nhất là 3,1 triệu đồng.
Bình quân chung toàn thành phố.
Là 7,3 triệu đồng một người.
Năm nay, nhiều công ty cho biết.
Lương và thu nhập cơ bản của người lao động.
Có cải thiện ở mức nhất định.
Thường thường thì công ty em thưởng lương tháng 13 cao mà.
Bởi vì là doanh.
Tùy vào doanh thu của.
Nếu mà cả năm.
Của công ty mà đạt cao.
Thì là công ty sẽ.
Thưởng cho nhân viên cao ạ.
Như năm nay thì qua Tết này công ty của bọn em.
Thì cũng thường hiệu suất là.
Đấy, cũng nhiều, khá nhiều so với mọi năm.
Dự định là sẽ có kế hoạch là tăng lương thưởng.
Cho cán bộ công nhân viên.
Bởi vì là trong năm.
Năm nay và những năm trước.
Chúng tôi cũng đang có giữ được cái mức tăng trưởng.
Tương đối là tốt.
Đến giờ thưởng Tết thì nói chung chưa có thông tin chính thức.
Nhưng mà tối thiểu.
Là bằng một tháng lương.
Chúng tôi cũng dự định là sẽ.
Đưa ra cái mức khen thưởng.
Tuy nhiên là nó cũng sẽ có mức khác nhau.
Sẽ dao động từ 1 đến 2 tháng lương.
Cho những nhân viên đạt thành tích xuất sắc.
Việc thưởng Tết không chỉ mang tính khuyến khích.
Mà còn là yếu tố giúp giữ chân người lao động.
Tuy nhiên, thưởng Tết nhiều hay ít.
Phụ thuộc rất lớn vào quá trình sản xuất.
Kinh doanh cả năm của doanh nghiệp.
Nên mức thưởng Tết này thường không cố định.